Trong hàng trăm chuyên án lớn nhỏ chống Phun Rô tại địa bàn các tỉnh Tây Nguyên thì F384 được nhắc đến là một chuyên án nổi bật, để lại nhiều dấu ấn trong những trang vàng lịch sử của lực lượng an ninh tỉnh Đắk Lắk nói riêng và công an toàn quốc nói chung.
Trong chương trình Hồ sơ vụ án tuần này, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi kế hoạch phá án âm mưu đấu tranh lôi kéo số phun rô ly khai ở địa bàn Đắc Minh, Đắk Nông, Đắk Lắk, bóc gỡ một khung chính quyền ngầm cấp xã.
Kịp thời ngăn chặn âm mưu thành lập tổ chức Phun Rô mới của người Mơ Nông.
Đại thắng xuân 1975, đỉnh cao là chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử đã kết thúc thắng lợi, trọn vẹn sự nghiệp cách mạng dân tộc, dân chủ nhân dân trong cả nước.
Từ đây nhân dân cả nước ta cùng tiến hành cuộc cách mạng xã hội chủ nghĩa, phấn đấu đi tới một xã hội công bằng, dân chủ và văn minh.
Mọi người dân đều có cuộc sống ấm no, tự do và hạnh phúc.
Song trước mắt, chiến tranh kéo dài hơn 20 năm trên đất nước ta đã để lại những hậu quả rất nghiêm trọng.
Ở miền Nam, các tỉnh thành phố miền Nam, an ninh trật tự vô cùng phức tạp. Một số phần tử ngoan cố trong ngụy quân ngụy quyền lén lút hoạt động chống phá.
Chúng lợi dụng nhà nước gặp khó khăn để kích động, lôi kéo.
Khoảng 1.500 quân Phun Rô về lại Việt Nam hoạt động, lập thành các toán du kích, đột nhập các trung tâm thành phố, thị xã và các tỉnh Tây Nguyên để khủng bố, ám sát cán bộ rồi rút sang bên kia biên giới.
Mặt khác, chúng tiếp tục các hoạt động du kích, phá hoại, lôi kéo đồng bào dân tộc thiểu số nổi dậy và bắt theo nhiều thanh niên từ 15 tuổi trở lên vào rừng.
Cũng trong giai đoạn này, mục đích của nhóm đưa về đây sẽ nhằm mở rộng địa bàn, phát động tư tưởng, phát triển thêm lực lượng, thành lập thêm tổ chức mới cho đối tượng Phun Rô người Mơ Nông cầm đầu. Đồng thời bằng mọi cách liên lạc.